Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chấp thuận chủ trương chuyển địa điểm đầu tư xây dựng bảo tàng thành phố từ khu đô thị mới Thủ Thiêm, quận 2.
Về công viên lịch sử văn hóa dân tộc tại quận 9 với diện tích khoảng 8 ha.
Theo đề xuất của Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh, công trình bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh sắp xây dựng có tổng mức đầu tư sơ bộ là hơn 1.430 tỷ đồng.
Dự kiến triển khai từ năm 2020 đến năm 2025.
Dự án này được xác định xây dựng tại Thủ Thiêm từ năm 2007, tuy nhiên đặt vào tình hình phát triển thực tế.
Ubnd tp nhận thấy diện tích khu đất này quá nhỏ, chưa đáp ứng tiêu chuẩn và quy mô của bảo tàng nên cần chuyển về địa điểm mới tại quận 9.